Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày gần đây, thông tin Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu bị bắt cùng với hàng loạt lùm xùm của doanh nghiệp này đang thu hút được sự quan tâm của dư luận. Được biết, trước khi vướng vào vòng lao lý, ông Hậu là một trong những đại gia giàu có nức tiếng ở Vĩnh Phúc. Đặc biệt, nhiều người phải ngỡ ngàng trước sự nguy nga với căn biệt phủ của
Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu có biệt danh Hậu Pháo, sinh năm 1981, trú ở phường Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Trong khi quê gốc ở xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo người dân huyện Vĩnh Tường, Nguyễn Văn Hậu có tuổi thơ đầy vất vả, từng phải chân vịt để phụ giúp gia đình.
Trước khi bước vào thương trường, ông chủ tập đoàn Phúc Sơn còn có giai đoạn kiêm cả nghề chạy xe ngựa.
Sau đó, Nguyễn Văn Hậu quyết thoát khỏi lũy tre làng, gây dựng cơ nghiệp.
Ngôi biệt thự được xây dựng rất lớn ngay cạnh quốc lộ 2C.
Từ khi Nguyễn Văn Hậu bị bắt, ngôi nhà luôn đóng cửa.
Camera được lắp xung quanh khu biệt thự này.
Thưa quý vị, những liên quan đến những sai phạm của tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án về các tội nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với những người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu và đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Viết tắt là Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long.
viết tắt Công ty Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 16 QD CSKTP7 ngày 26 tháng 2 năm 2024.
Căn cứ lời khai của Nguyễn Văn Hậu, các bị can, đối tượng liên quan.
Tài liệu điều tra xác minh tại ba tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Thực hiện các quy định của Đảng, Nhà nước.
Ngày 7 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định. 1.
Khởi tố bổ sung vụ án về các tội nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can gồm.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc và ông Lê Duy Thành.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Ngọc Cương, Phó Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Quy định tại khoản 3, điều 366 Bộ luật hình sự.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đối với các sai phạm của các bị can đã khởi tố, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương đầu thú.
Tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Trước đó, điều tra 2 trong 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40.000 tỷ đồng của công ty cấp huyện Phúc Sơn.
Công an phát hiện ra không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại hơn 640 tỷ đồng.
Chiều ngày 2 tháng 3, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tập đoàn Phúc Sơn do ông Nguyễn Văn Hậu, biệt danh Hậu Pháo, làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty hoạt động từ năm 2004 ở cấp huyện trong phạm vi mức độ vừa phải.
Từ năm 2015, Phúc Sơn vươn mình mạnh mẽ khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40 tỷ đồng.
Trong vụ án vừa khởi tố, cơ quan điều tra bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Song đã xác định Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính trốn thuế.
Hành vi này gây thiệt hại cho nhà nước hơn 640 tỷ đồng.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, doanh nghiệp đang nợ thuế hàng chục nghìn tỷ đồng.
Nhiều dự án chưa đủ điều kiện bàn giao nhưng Phúc Sơn đã bán và thu tiền của nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho các nhà đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng, vụ án sẽ được mở rộng điều tra.
Qua việc này, ông Sô cho rằng còn có trách nhiệm của cơ quan quản lý khi không kiểm kê tài chính.
Năng lực thực sự của doanh nghiệp, Phúc Sơn chỉ là công ty cấp huyện, năng lực vừa phải.
Nhưng lại trúng thầu toàn các dự án hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý không nắm được thực trạng và vẫn để cho thực hiện các dự án.
Trong 6 bị can vừa khởi tố, nữ phó tổng giám đốc Phúc Sơn Nguyễn Thị Hằng mới học hết lớp 4.
Theo đại diện Bộ Công an, nghèo vượt khó là tốt, rất khuyến khích.
Thế nhưng, quá trình làm giàu không được xâm phạm đến quyền, lợi ích chính đáng của nhà nước và nhân dân.
Trước đó, ngày 26 tháng 2, ông Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, tạm giam để điều tra về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, C03 bắt ba cán bộ ở tập đoàn Phúc Sơn là Nguyễn Thị Hằng, 47 tuổi, Phó Tổng Giám đốc.
Đỗ Thị Mai kế toán trưởng, Hoàng Thị Tuyết Hạnh kế toán viên và Trần Hữu Định.
Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Nam Á Group Nguyễn Hồng Sơn lao động tự do.
Phạm vi điều tra được xác định tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Cảnh sát bước đầu xác định các bị can đã có các hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu.
tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ông Hậu Pháo được biết đến là doanh nhân trẻ, nắm phần lớn cổ phần của tập đoàn Phúc Sơn với khối tài sản khủng.
Tập đoàn có trụ sở chính ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, hoạt động chính trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản xây dựng.
Vừa qua, tập đoàn này cũng vướng nhiều lùm xùm liên quan đến dự án khu trung tâm đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang trên khu đất 62,9 ha.
Từ kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Yêu cầu doanh nghiệp này phải nộp hơn 11 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên đến nay, tập đoàn Phúc Sơn chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính, các dự án vẫn dở dang.
Là chủ đầu tư cửa hàng loạt dự án lớn như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn, chợ đầu mối Vĩnh Tường. Điểm chung dễ nhận thấy là các dự án này đều đang trong hoàn cảnh im lìm, hoang vắng. Một trong những dự án lớn do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn triển khai tại Vĩnh Phúc là khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn, quy mô giai đoạn 1 là 15 ha. Dự án.
điểm chung dễ nhận thấy là các dự án này đều đang trong hoàn cảnh im lìm hoang váng
Giai đoạn 2, chủ đầu tư đã xây dựng các công trình hạ tầng xã hội cũng như phần thô công trình nhà ở, kết hợp thương mại nằm ở hai bên đường tỉnh lộ 304.
Trong 98,3 ha đất nhà ở đô thị và dịch vụ thương mại, diện tích thuộc thị trấn Thổ Tang của dự án là khoảng.
27,24 ha, diện tích thuộc xã Vĩnh Sơn khoảng 2,21 ha và nhiều nhất là diện tích thuộc xã Thượng Trưng khoảng 68.
Đất chức năng nhà ở, thương mại bao gồm khu dân cư cũ, khu cơ quan cũ và mới của dự án là 16,4 ha.
Trong đó 10,74 ha thuộc thị trấn Vĩnh Tường và 5,71 ha thuộc xã Thượng Trưng.
Một số hộ dân nằm ở giai đoạn 2 tại khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn vẫn chưa được cấp sổ đỏ.
Việc Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu bị bắt khiến cho người dân không khỏi hoang mang lo lắng.
Một dự án nghìn tỷ khác do tập đoàn Phúc Sơn của ông Nguyễn Văn Hậu đầu tư cũng đang nằm bất động, đó là dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Dự án này do Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Sông Hồng Thăng Long chuyển nhượng cho Tập đoàn Phúc Sơn năm 2019.
Dự án gồm khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường với tổng nguồn vốn đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Tổng diện tích hơn 186 ha, phần đô thị vẫn đang trong quá trình xây dựng có diện tích gần 93 ha.
Dự án này nằm trên địa bàn các xã Yên Lập, Tân Tiến và Lung Hòa thuộc huyện Vĩnh Tường.
Dù khu chợ này đã được xây dựng bài bản đồng bộ nhưng vẫn vắng bóng tiểu thương.
Theo cơ quan chức năng, hai dự án trên do Tập đoàn Phúc Sơn đầu tư tại Vĩnh Phúc đã bị phát hiện không kê khai, trốn thuế, gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 460 tỷ đồng.
Có thể thấy những sai phạm của tập đoàn Phúc Sơn đang kéo theo một loạt các cán bộ vướng vào vòng lao lý.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn và các bị can đã có các hành vi giả mạo, khai man.
Để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài sản liên quan, gây thiệt hại nặng nề đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.